Chiều nay ngày 15 tháng 11, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã đến thăm hỏi, động viên.
Và tặng quà hỗ trợ cho người dân bị ảnh hưởng mưa lũ tại huyện Thanh Trương, tỉnh Nghệ An.
Huyện Thanh Chương là địa phương chịu thiệt hại nặng nhất do hoàn lưu cơn bão số 9 vừa qua.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã trao 500 triệu đồng của Ban Cứu trợ Trung ương.
Cho huyện Thanh Chương để khắc phục thiệt hại, trao tặng 30 suất quà cho hộ nghèo.
Và 30 xuất quà cho các học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Phó Chủ tịch nước cũng thăm hỏi và chia sẻ về những thiệt hại mà mưa lũ đã gây ra cho bà con.
Mong bà con cố gắng vượt qua khó khăn, sớm ổn định lại cuộc sống.
Phó Chủ tịch nước đề nghị các địa phương nỗ lực khắc phục hậu quả thiên tai.
Trước mắt là hệ thống giao thông, hệ thống trường học và hỗ trợ người dân khôi phục lại sản xuất.
Bảo đảm ổn định đời sống sau lũ.